Sớm công bố kịch bản chính thức cho kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2020 trong thời gian sớm nhất để giảm áp lực, ổn định tâm lý cho học sinh là một trong những mong muốn của các nhà trường, các gia đình có con học cuối cấp trung học phổ thông năm nay.
Những thông báo đầu tiên về phương án thi riêng của một số trường đại học xuất hiện càng khiến cho tâm trạng của những học sinh cuối cấp trung học phổ thông thêm lo lắng rối bời.
Tình trạng chung hiện nay của học sinh lớp 12 là vừa ôn vừa ngóng những thay đổi có thể xảy ra với kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia để kịp thời thích ứng.
Kỳ thi của chúng em cũng sẽ lùi lại và em cũng không biết Bộ Giáo dục sẽ đưa ra phương án như thế nào. Chính vì thế em cũng khá là lo lắng. Trong khi đó, mới đây nhất, đại diện Bộ Giáo dục và Đào tạo đã cho biết trên Bộ đang cân nhắc hai kịch bản.
Theo đó, nếu tình hình dịch COVID-19 kéo dài thì sẽ tổ chức xét tốt nghiệp trung học phổ thông.
Không tổ chức kỳ thi trung học phổ thông quốc gia.
Còn nếu học sinh trở lại trường trước ngày 15 tháng 6 thì vẫn tiếp tục tổ chức thi.
Phương án này nhận được nhiều đồng tình từ giáo viên và các trường.
Việc là xét tuyển hay thi thì nó có rất nhiều quan điểm, và theo quan điểm của cá nhân tôi cũng như là của trường Đại học Kinh tế thì mỗi một cái phương thức nó đều có những cái ưu điểm và có những nhược điểm.
Chúng tôi cho rằng là thực hiện dù theo phương án nào đấy thì cũng cần phải tạo ra sự cái ổn định về mặt lâu dài.
Chứ không chỉ là.
Và riêng năm nay thì nó có những cái khó khăn thì chắc chắn là chúng ta sẽ phải xem xét về câu chuyện là phương thức cũng như là nội dung chương trình khi mà tổ chức thi.
Đấy, thế nhưng mà về mặt phương thức tuyển thì nó cần phải lâu dài, chứ không thể là một năm nay xong sang năm lại thay đổi thì sẽ tạo ra sự bất ổn đối với xã hội.
Chúng tôi ủng hộ cái phương án là ổn định so với các cái phương án của năm 2019.
Thì cái kỳ thi nó vẫn có một số ý nghĩa nhất định.
Chứ không phải vì các em không được học đầy đủ mà không tổ chức thi.
Bộ Giáo dục Đào tạo thì cũng giảm tải cho.
Tôi tin rằng cái kỳ thi cũng có thể giảm tải nữa.
Chúng ta thấy cái đề thi minh họa cũng đã dễ nhiều.
Cái quan trọng là đánh giá.
Cuối cùng là học ít thì cũng phải đánh giá ít, mà học nhiều phải đánh giá nhiều.
Chứ nếu kể ra nếu mà giả sử như là đến lúc đó mà vẫn còn dịch bệnh còn nặng, các em không đi thi được.
Thì đấy là câu chuyện khác.
Đấy là thực sự là cái như thời chiến thì chắc là phải có những cái quyết định khác.
Nhưng nếu lúc đó mà tất cả chúng ta trở lại bình thường mà không tổ chức thi thì rõ ràng là không có cái căn cứ.
Tuy nhiên, dù phương án thi năm nay theo kịch bản nào thì quan trọng nhất vẫn là có quy chế sớm để bảo đảm công bằng cho thí sinh, tránh sự xáo trộn cho xã hội.